Chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự.
Lực lượng chức năng tỉnh Sơn La vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang đối tượng Lầu A Rủa.
Sinh năm 1997, trú tại bản Thảm Chẩu, xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Mở rộng đấu tranh chuyên án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã tạm giữ khẩn cấp ba đối tượng khác.
Có liên quan trong vụ án bao gồm Thảo A Đại, chú tại tỉnh Sơn La, Giàng A Si và Giàng A Tỉnh cùng chú tại tỉnh Điện Biên.
Tăng vật thu giữ gồm 3 bánh heroin có trọng lượng là 966,24 gram cùng một số tăng vật liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận Lầu A Rủa vận chuyển thuê số ma túy trên cho Giàng A Si.
Từ khu vực giáp danh giữa xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên và xã Bó Sinh, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đến bến xe khách Sơn La với giá là 15 triệu đồng để Si đem bán cho Thảo A Đại.
Còn Giàng A Tỉnh nhận nhiệm vụ khi thấy có lực lượng chức năng thì báo cho Si.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Bình Dương, đối tượng Nguyễn Minh Dũng trú tại thành phố Thủ Dầu Một đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Dũng là một trong bốn thanh niên trong nhóm dùng mã tấu đe dọa để cướp bánh trung thu vào rạng sáng ngày 12 tháng 8.
Sau khi gây án thì ba thanh niên trong nhóm đã bị bắt, riêng Dũng bỏ trốn.
Ba thanh niên bị bắt trước đó là Mai Hoàng Phước, Nguyễn Thành Nhân và Nguyễn Đức Trí Dũng cùng chú tại thành phố Thủ Dầu Một.
Như tin đã đưa thì sáng ngày 12 tháng 8, nhóm này đã mang mã tấu đến cửa hàng bánh trung thu trên đường Đại lộ Bình Dương.
Đe dọa nhân viên chiếm đoạt 5 hộp bánh và hai lồng đèn.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan điều tra thu giữ một số hộp bánh trung thu, lồng đèn, xe ô tô cùng nhiều hung khí tự chế.
Nhóm này không có nghề nghiệp, thường xuyên tụ tập ăn nhậu, sử dụng các chất kích thích, sau đó thực hiện hành vi gây rối hủy hoại tài sản.
Qua kiểm tra nhanh, các đối tượng đều dương tính với ma túy, một số đối tượng có liên quan trong các vụ án cố ý gây thương tích xảy ra trên địa bàn.
Ngày 15 tháng 8, Công an tỉnh Hà Nam ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Trường Giang, sinh năm 1997, trú tại xã Chính Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam về tội giết người.
Giang là đối tượng đã đánh xiết cổ cháu bé sinh năm 2019 khiến cháu bất tỉnh.
Tưởng cháu đã chết, Giang đã lấy thùng cát tông cho cháu và rồi cho vào tủ bảo ôn nhằm tước đoạt mạng sống của nạn nhân.
Vào chiều ngày 13 tháng 8, cháu bé 3 tuổi trú tại xã Nhân Chính, huyện Lý Nhân sang quán trà sữa của Giang để chơi.
Bực tức vì bị cháu bé hỏi nhiều nên Giang cầm chiếc chày đánh trúng vào phần đầu sau của cháu bé, khiến cháu bé ngã khỏi giường, đập đầu xuống sàn nhà và khóc to.
Thấy cháu bé kêu to, Giang đã nảy sinh ý định sát hại cháu bé nên đã dùng vũ lực đánh cháu bất tỉnh.
Sau đó đặt cháu vào thùng cát tông cho vào tủ đông rồi bỏ đi.
Tối cùng ngày, gia đình phát hiện cháu đang bị nhốt trong tủ đông và nhanh chóng đưa cháu đi cấp cứu.
Lực lượng công an đã bắt giữ Giang khi đối tượng này đang trốn tại Hà Nội.
Năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt bị cáo Lê Quốc Tây, sinh năm 1991, trú tại xã Hòa Chánh, huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang về tội giết người. Nạn nhân trong vụ án này là ông Lê Văn Hiền, là.
chú tại xã hòa tránh
Tìm thấy, lực lượng chức năng đang khẩn trương tìm kiếm các nạn nhân mất tích còn lại. Thưa quý vị, theo báo cáo hàng tuần của Tổ chức Y tế Thế giới WHO về diễn biến dịch COVID-19 trên toàn cầu.
Lần đầu tiên sau nhiều tháng qua, Việt Nam lại có tên trong danh sách bốn nước có số ca mắc mới cao nhất trong một tuần.
Chỉ xếp sau Nhật Bản, Mỹ và Hàn Quốc.
Tương ứng với số ca mắc mới gia tăng thì số ca nặng và thở máy cũng tăng theo.
Cho dù là tốc độ tăng và số ca nặng chưa ở mức tăng theo cấp số nhân như giai đoạn bùng phát dịch trong năm 2021.
Vậy nguyên nhân của tình trạng lây lan này là do đâu? Sau đây là một số ghi nhận của.
Phóng viên antv.
Đi từng ngõ gõ từng nhà, vận động người dân đi tiêm chủng.
Thế nhưng nhiều người vẫn chỉ hoãn.
Không tiêm đợt này thì đợt sau tiêm, thế thôi.
Vì tôi là sợ có phản ứng phụ.
Cho nên là tôi còn đang cũng suy nghĩ xem là có nên tiêm hay không.
Chần chừ chưa tiêm vaccine và cũng dửng dưng với khẩu trang và khử khuẩn.
Còn chai dung dịch sát khuẩn được đặt ngay trước cổng chợ như thế này.
Nhưng người đi qua đi lại chẳng ai để ý.
Chưa biết là mũi 4 đem lại tác dụng những cái gì.
Cho nên người ta cũng cứ thăm dò, người ta xem xét.
Nhưng là mặc dù là có gia đình người ta chưa hiểu.
Thì bọn tôi cũng phải đến, thậm chí có gia đình phải đến 3-4 lần ấy.
Mặc dù đã qua thời điểm đỉnh dịch.
Nhưng mỗi ngày, Hà Nội vẫn ghi nhận khoảng 300 ca mắc covid mười chín.
Tức là nguy cơ lây lan trong cộng đồng vẫn rất cao.
Ở các quốc gia có tỷ lệ mắc cao trên thế giới hiện nay.
Thì chủ yếu là do các dòng phụ của biến thể Omicron.
Là BA.4 và BA.5.
Còn ở Việt Nam thì các chuyên gia y tế cho rằng.
Với sự lây lan hiện nay, nếu không tuân thủ các biện pháp phòng dịch.
Thì Covid 19 sẽ có khả năng tái bùng phát.
Trước tình hình trên, thì Bộ Y tế đã đề xuất chính phủ.
Có các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Vậy làm thế nào để nâng cao hiệu quả trong vấn đề phòng chống dịch?
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi ngắn với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Giám đốc Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng.
nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng để có được những lời giải đáp.
Cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, thì hiện nay người dân còn khá chủ quan với dịch bệnh COVID-19.
Trong khi đó thì các ca tăng nặng cũng đang gia tăng.
Vậy thì theo ông thì Sở Y tế các tỉnh thành phố cần có những kế hoạch cụ thể ra sao?
Để tránh cái tình trạng quá tải hệ thống y tế ạ.
Tôi muốn nói rằng là cái số mà thông báo trên phương tiện đại chúng.
Thì chưa phải là con số thực tế.
Bởi vì rất nhiều những cái ca nhiễm ấy.
Mà người ta không xét nghiệm.
Hoặc là triệu chứng nhẹ người ta cũng không xét nghiệm.
Rồi những cái người mà có triệu chứng nhẹ thì cũng không khai báo y tế.
Thế và như vậy thì chúng ta không nên chủ quan.
Thế ở đây muốn nói về cái khía cạnh của các ngành y tế.
Thì tôi cho nhất là chúng ta vẫn phải đề phòng và đánh giá.
Một cái nguy cơ luôn luôn bám sát.
Bởi vì chúng ta đang thực hiện cái chiến lược thích ứng an toàn.
Kiểm soát dịch có linh hoạt, kiểm soát dịch hiệu quả.
Để chúng ta vừa phòng chống dịch bệnh.
Mà vừa làm.

làm ăn kinh tế
Thì nguy cơ đến đâu chúng ta đáp ứng đến đó.
Chúng ta vẫn phòng chống dịch bệnh mà chúng ta không phải cấm đoán.
Thế thì chúng tôi muốn nói rằng là.
Cái việc mà tiếp cận với những bệnh nhân.
Để mà làm sao phân loại.
Bệnh nhân nào được điều trị ở nhà.
Bệnh nhân nào cần vào viện.
Thì vẫn cứ phải vào viện.
Và chúng ta phải chú ý đến cái nhóm dễ bị tổn thương.
Ví dụ như người già, người mắc bệnh nền.
Thế và bên cạnh đó thì chúng ta có thể là chuẩn bị sẵn sàng kích hoạt.
Những cái khoa ở trong các cái bệnh viện.
Ví dụ như là bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến huyện.
Người ta có những khoa lây để gọi là đơn nguyên điều trị.
Thế và chúng ta chuẩn bị.
Các cái phương tiện.
Và đặc biệt là vấn đề oxy.
Rồi vấn đề các cái thuốc và các cái máy thở.
Theo thống kê của Bộ Y tế thì hiện nay tỷ lệ tiêm chủng.
Tại các địa phương vẫn còn rất thấp.
Ông có cho rằng là chúng ta cần phải có những cái biện pháp.
Xử lý mạnh như là kỷ luật.
Đối với các địa phương mà để xảy ra.
Tình trạng tiêm chủng thấp như vậy.
Hiện nay chúng ta chưa có cái xử phạt.
Và tôi cho rằng là đang là vấn đề.
Là khuyến cáo và tuyên truyền.
Để người dân làm sao thực hiện.
Cái việc đi tiêm cho nó tốt.
Và trong thời gian qua thì cái giai đoạn đầu.
Chúng ta thực hiện rất tốt cái vấn đề này.
Thì chúng ta tiếp tục tuyên truyền.
Vận động và một số địa phương.
Đi tận từng ngõ gõ từng nhà.
Và Thủ tướng cũng đã nói.
Vấn đề không đủ vaccine là do bộ ngành y tế.
Nhưng mà vấn đề không.
Tiêm chủng được đạt tỷ lệ cao.
Đó là chính quyền các cấp.
Và tôi cho rằng là.
Chính quyền cần phải chỉ đạo các ban ngành.
Chúng ta vào cuộc và động viên.
Và nói rõ cái tình hình dịch hiện nay.
Cũng như là cái ích lợi của việc tiêm vaccine.
Để người dân tiêm đạt cái tỷ lệ cao.
Vậy thì ông có khuyến cáo như thế nào?
Tới người dân trong cái thời điểm.
Nhiều dịch bệnh lưu hành như hiện nay.
Cái việc mà đeo khẩu trang.
Rồi vấn đề khử khuẩn.
Là vô cùng quan trọng.
Và chính cái việc đeo khẩu trang.
Không những nó phòng được Covid 19.
Nó phòng nhiều các bệnh khác.
Nhưng mà trong vừa qua thì.
Người dân cũng chủ quan lơ là.
Tôi là cái người mà tôi theo dõi.
Việc mà chúng ta thực hiện 5K trước kia.
Thì nhiều người thực hiện tốt thì không.
Đến bây giờ vẫn chưa nhiễm.
Thứ hai nữa là chúng tôi nghĩ rằng.
Cần phải tiêm vắc xin.
Tiêm vắc xin là cái biện pháp bền vững nhất.
Như tôi nói vừa trên.
Kết hợp hai cái việc đó thì.
Chúng ta tổ chức thực hiện được.
Phòng bệnh tốt.
Một lần nữa cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.